Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất về y tế, sức khỏe và các vấn đề xã hội đang được quan tâm.
Quý vị hãy cùng theo dõi để không bỏ lỡ những thông tin bổ ích.
Thưa quý vị và các bạn, do ảnh hưởng của dịch bệnh, học sinh của nhiều tỉnh thành trên cả nước đã phải học trực tuyến trong thời gian dài.
Trước thực trạng đó, nhiều tỉnh thành đã rất nóng lòng và lập ra nhiều kế hoạch mở lại trường học.
Trong đó, mới đây nhất, theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi, trong tuần này, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ làm việc với lãnh đạo ngành giáo dục, y tế để sớm hoàn thiện kế hoạch mở cửa lại trường học.
Cụ thể ngày hôm nay 16 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hồ Chí Minh đã tham dự buổi tiếp xúc trực tuyến.
Giữa tổ đại biểu Quốc hội đơn vị 10.
Với cử tri hai huyện Củ Chi và Hóc Môn. Phát biểu tại buổi tiếp xúc, Chủ tịch Phan Văn Mãi cho biết.
Thành phố Hồ Chí Minh đã qua đỉnh dịch nhưng tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp, người dân tuyệt đối không được lơ là chủ quan.
Theo ông Phan Văn Mãi, Thành phố Hồ Chí Minh đang củng cố lại hệ thống, các lực lượng và theo dõi sát sao diễn biến của dịch hàng ngày để đưa ra những biện pháp ứng phó kịp thời.
Đơn cử như huyện Hóc Môn, thời gian qua dịch bệnh có dấu hiệu diễn biến phức tạp trở lại.
Lãnh đạo huyện đã cùng thành phố đánh giá tình hình, tăng cường lực lượng nhân viên y tế để phát hiện sớm, có biện pháp kiểm soát để đảm bảo sinh hoạt, đời sống xã hội của người dân.
Cùng với việc thực hiện đầy đủ các biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch, Thành phố Hồ Chí Minh mở dần các hoạt động kinh tế xã hội theo tinh thần nghị quyết 128 của Chính phủ để từng bước khôi phục kinh tế trong trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, người đứng đầu chính quyền thành phố Hồ Chí Minh cũng cho biết, hiện nay sự phối hợp giữa các doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh với chính quyền địa phương trong quản lý F0 còn chưa tốt.
Những người có triệu chứng đến cơ sở y tế xét nghiệm xác nhận kết quả dương tính, rồi các F0 đã được phát hiện tại nhà máy, xí nghiệp, nhưng các cơ sở không kịp thời phối hợp với chính quyền địa phương áp dụng biện pháp cách ly, để F0 tự do về nhà thời gian dài.
Ông Mãi nói và cho rằng cần có sự phối hợp chặt chẽ để đưa F0 đi cách ly, tổ chức cấp phát thuốc.
Chủ tịch Phan Văn Mãi cho biết, thành phố Hồ Chí Minh đã cơ bản hoàn thành việc tiêm vaccine mũi 1 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi và hiện nay ngành y tế thành phố đang lập kế hoạch tiêm đủ 2 mũi để sớm cho học sinh trở lại trường học.
Vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh đã thí điểm mở lại trường học tại xã đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ với các lớp 1, 2, 6, 9, 12 để có thực tiễn cho việc mở cửa lại trường học.
Thành phố Hồ Chí Minh có 1,7 triệu học sinh, việc học trực tuyến gây rất nhiều khó khăn.
Nhiều học sinh không có thiết bị, không tiếp cận đầy đủ kiến thức. Ngoài ra khi học trực tuyến, các em có thể hình thành thói quen không tốt như nghiện game.
Ông Mãi nói và cho biết trong tuần này, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ làm việc với ngành giáo dục, y tế để sớm mở cửa lại trường học.
Về việc tiêm vaccine mũi 3, Chủ tịch UBND tp hcm khẳng định là rất cần thiết.
Tuy nhiên, do nhiều địa phương khác có tỷ lệ tiêm chủng chưa cao nên tùy thuộc vào lượng vaccine được phân bổ trước mắt.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ ưu tiên tiêm mũi 3 cho người có nguy cơ cao hoặc các lực lượng tuyến đầu và nhóm người có nguy cơ.
Khi đủ vaccine, thành phố sẽ tiếp tục tổ chức tiêm mũi 3 cho toàn dân.
Các quận, huyện và thành phố Thủ Đức xây dựng kế hoạch thiết lập trạm y tế lưu động, tổ chăm sóc người nhiễm COVID-19 tại cộng đồng.
Và có kế hoạch cung cấp oxy y tế cho các trạm y tế xã, phường, thị trấn.
Phó Giám đốc Sở Y tế Tp Hcm Nguyễn Hữu Hưng cho biết, đơn vị này đã có đề xuất triển khai lại các khu cách ly quận.
Huyện và có thêm bệnh viện giã chiến để sẵn sàng thu dung điều trị F.
Ông Hưng nhận định, hiện nay tình hình dịch của thành phố Hồ Chí Minh tương đối ổn định.
Dù một số quận huyện có sự gia tăng F0 nhưng vẫn nằm trong tay phạm vi kiểm soát.
Tuy vậy, theo sự quán triệt quan điểm của Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Thành phố vẫn phải chuẩn bị trước một bước trên một mức để chủ động ứng phó.
Với bất kỳ tình huống nào có thể xảy ra đối với dịch bệnh.
Theo lộ trình từ nay đến cuối năm 2021, 16 bệnh viện dã chiến cấp thành phố sẽ được thu hẹp.
Và chỉ còn 3 bệnh viện, do đó để chăm sóc kịp thời cho các trường hợp F khi cần thiết.
Sở Y tế đề nghị thành lập bệnh viện dã chiến cấp quận, huyện, xem đây là tầng 2.
Hiện tại, 8 bệnh viện dã chiến đã được thành lập với quy mô từ 300 đến 500 giường.
Để sẵn sàng thu dung điều trị F có triệu chứng vừa và nhẹ.
Trong những ngày gần đây, 70 trạm y tế lưu động đã được tăng cường cho những khu vực có số ca F0 tăng cao.
Hiện các địa phương cũng đang xây dựng kế hoạch, kịch bản, tình huống liên quan.
Để Sở Y tế lên danh sách cán bộ y tế sẵn sàng điều động khi có nhu cầu.
Với số ca F0 tăng mỗi ngày, hiện tại tp hcm đang có hơn 47.000 F0 được điều trị tại nhà.
Cùng với đó, khi hệ thống trạm y tế lưu động giảm dần do lực lượng quân y rút.
Đã gây ra tình trạng quá tải cục bộ, dẫn tới nhiều phản ánh không nhận được thuốc điều trị.
Trước tình trạng này, mới đây, tại cuộc họp báo về tình hình dịch COVID-19.
Bác sĩ Nguyễn Hiếu Hưng, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Vừa có văn bản gửi đến các địa phương nhắc nhở, chấn chỉnh tình trạng cấp thuốc điều trị cho F0.
Tuần qua, một số quận huyện vùng ven trên địa bàn tp hcm có sự gia tăng f.
Ở nhóm công nhân làm việc tại các khu chế xuất, khu công nghiệp, các khu nhà trọ.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm, tính đến 15 tháng 11.
Toàn thành phố hiện có hơn 64 f, trong đó hơn 47 f đang cách ly điều trị tại nhà.
Trong bối cảnh hệ thống trạm y tế lưu động giảm dần do lực lượng quân y đang từng bước rút quân.
Các cơ sở cách ly tập trung dần thu hẹp, dịch có xu hướng gia tăng đã xuất hiện tình trạng quá tải cục bộ.
Tại một số địa phương, một số người dân trong số đó F cần được chăm sóc.
Điều trị liên lạc với trạm y tế nhưng không được.
nhiều f phản ánh không nhận được
Ánh không nhận được túi thuốc C có thuốc kháng virus Monopiravir.
Qua nắm bắt tình hình, Sở Y tế ghi nhận thực tế là có những trường hợp như vậy.
Ngoài một số trường hợp nhân viên y tế giải thích chưa đầy đủ nên người dân chưa hiểu.
Có những trường hợp đủ điều kiện nhưng người dân chưa đồng thuận.
Tuy nhiên, cũng có những trường hợp cán bộ nhân viên y tế chưa làm hết trách nhiệm với người dân.
Bác sĩ Nguyễn Hữu Hưng nói.
Để chấn chỉnh tình trạng trên, Sở Y tế ra văn bản nhắc nhở, hướng dẫn và kiểm tra chấn chỉnh việc cấp túi thuốc điều trị tại nhà.
Cuối tuần qua, Sở đã làm việc với giám đốc của 22 trung tâm y tế các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Để tháo gỡ khó khăn, trên tinh thần phục vụ tốt nhất cho F để bệnh nhân an tâm cách ly điều trị tại nhà.
Sở Y tế đã yêu cầu các địa phương chủ động phương án thăm khám, theo dõi sức khỏe.
Chỉ định và cấp túi thuốc C cho những trường hợp đủ điều kiện.
Thống kê đến ngày 13 tháng 11, Sở Y tế quản lý 20.000 túi thuốc C.
Đại diện Sở Y tế khẳng định giai đoạn này đủ thuốc cung ứng cho người F có chỉ định sử dụng túi thuốc C.
Tuy nhiên, không phải tất cả F đều sử dụng túi thuốc này.
Túi thuốc C chỉ sử dụng cho những trường hợp đồng thuận và có chỉ định của bác sĩ.
Thuốc không sử dụng cho các trường hợp dưới 16 tuổi, phụ nữ mang thai, bệnh suy gan, suy thận.
Thưa quý vị và các bạn, trước đó, trong cuộc họp báo thông tin về tình hình dịch trên địa bàn.
Của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Hữu Hưng.
Đã cho biết hiện tp hcm đang ở cấp độ dịch là cấp 2.
Cụ thể ở cấp quận, huyện có 10 trên 22 địa phương đạt cấp độ 1, giảm 3 địa phương so với tuần trước.
Một trên 22 địa phương đạt cấp độ 2, tăng 4 địa phương so với tuần trước.
Tp hcm chỉ còn một địa phương ở cấp độ 3 là huyện Cần Giờ.
Trong nhiều tuần qua, một số quận huyện có ghi nhận số F gia tăng.
Chủ yếu ở các quận huyện vùng ven là người đi làm ở khu chế xuất, khu công nghiệp.
Về sự thận trọng của tp hcm trong mở cửa, ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm cho rằng.
Nguyên tắc của tp hcm là an toàn tới đâu mở cửa tới đó, mở cửa thì phải an toàn.
Do vậy, tp hcm cân nhắc vào tình hình phòng chống dịch để có giải pháp phù hợp.
Theo ông Hải, trong tuần qua, số ca mắc covid mười chín mới của thành phố tăng so với tuần trước đó.
Số ca nhập viện cũng ngày càng cao hơn ca xuất viện và số ca tử vong ngày 14 tháng 11 là 45 ca.
Những chỉ số này là những điều mà ban chỉ đạo thấy rằng cần phải tính toán để khi nào cần phải mở cái này, cho phép cái kia hoạt động trở lại, ông Hải nói.
Liên quan đề xuất cho tất cả các hàng quán trên toàn địa bàn được phục vụ thức uống có cồn.
Ông Lê Huỳnh Minh Tú, Phó Giám đốc Sở Công Thương tp Hcm cho biết đang thí điểm bán rượu bia tại thành phố Thủ Đức và quận 7.
Đến hết ngày 15 tháng 11.
Và sở đang cùng với hai địa phương này sơ kết báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố.
Từ nay đến cuối năm có nhiều lễ hội, tp hcm sẽ căn cứ vào cấp độ dịch, công suất phục vụ của khu vực tổ chức để có quy định số lượt người tham gia.
Kính thưa quý vị, trong bối cảnh này, dịch bệnh đang diễn ra vô cùng phức tạp với những diễn biến khó lường.
Nguy cơ bùng dịch là luôn hiện hữu.
Bởi vậy, để bảo vệ sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Mỗi cá nhân cần chủ động và tự giác thực hiện các khuyến cáo của Bộ Y tế về phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt, quý vị khán giả hãy nhớ thực hiện đầy đủ các chế độ tiêm chủng để tạo sức đề kháng tốt nhất cho bản thân.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.